Thưa quý vị, lại một câu hỏi nữa đến từ một khán giả giấu tên.
Đang ngồi trong khán phòng ngày hôm nay vừa gửi lên ạ.
Tôi bị viêm gan thể tự miễn thì nên ăn uống kiêng khem gì không thưa bác sĩ?
Quả thực là tôi ăn thịt lợn thì không thấy ngon miệng.
Mà chỉ thấy thịt gà, thịt vịt mới thấy ngon và tiêu hóa được.
Tôi đang bị gan nhiễm mỡ độ 2. Có cách nào để cải thiện hơn cho gan của tôi hay không?
Vâng, một câu hỏi khá là hóc búa.
Hóc búa bởi vì như thế này, bản thân cái viêm gan tự miễn đã là vấn đề khó rồi.
Tại sao nó ra viêm gan tự miễn?
Thì thông thường người ta có thể mắc cái viêm gan A hay viêm gan E hay một số viêm gan khác.
Và cơ thể mình nó sinh ra kháng thể để chống lại virus.
Nhưng mà không may nó lại ra một cái kháng thể gần gần cái cấu trúc với lại cái tế bào gan.
Và nó đánh ngay chính vào gan của mình.
Được gọi là tự ta đánh ta đấy, nó gọi là tự miễn này vì vậy.
Tự mình sinh ra kháng thể đánh vào chính mình.
Thì nó mới là khó.
Địch đánh ta thì ta đánh địch, nhưng ta đánh ta, ta lại đánh lại ta là vô cùng khó.
Vậy thì làm gì đối với những trường hợp này?
Các bác sĩ thường cho một cái phác đồ ức chế miễn dịch.
Để giảm cái lượng kháng thể tự miễn đó xuống để khỏi đánh vào mình.
Khi chúng ta làm như vậy, chúng ta sẽ bị mấy cái tác dụng phụ.
Thứ nhất, các thuốc đó thường gây rối loạn chuyển hóa lipid.
Và gây nên gan nhiễm mỡ.
Bây giờ mình không dùng thuốc thì cái kháng thể tự miễn nó lại đánh mình.
Khi mình dùng thuốc thì nó bị ảnh hưởng đến rối loạn chuyển hóa.
Một số chuyển hóa mà đặc biệt chuyển hóa lipid và gan nó bị nhiễm mỡ.
Và khi nhiễm mỡ có thể nó lại gây ra tăng men gan.
Viêm gan tự miễn nó có gây ra men gan, đó là cái vòng luẩn quẩn.
Vậy thì chúng ta làm gì?
Thuốc thì ta điều trị rồi, bắt buộc không làm không được.
Đương nhiên khi mà cái tự miễn kháng thể nó giảm xuống.
Ta phải giảm liều thuốc.
Cái ANA hay là AMA, nó có ba cái kháng thể mà.
DC DNA. Ba cái kháng thể tự miễn đó khi mà nó tăng.
Thì ta dùng thuốc, nhưng khi nó giảm ta phải giảm thuốc đi.
Để làm sao cái mức kháng thể đó nó ở cái mức cho phép.
Có vá gan tí tí thôi, chứ đừng mình dùng nhiều thuốc quá nó ảnh hưởng.
Và cái nhiễm mỡ gan này của mình không phải do chế độ ăn.
Mà lại do chính thuốc đó nó gây ra. Đó mới là cái khó.
Vậy thì chúng ta làm gì?
Trong khi đó thì cái chế độ ăn của chúng ta nên tránh cái gì?
Một số loại lipid có thể chui vào gan.
Nó làm tăng triglycerid, đặc biệt là cái mỡ trong thịt bò.
Thứ hai là đến mỡ trong thịt lợn.
Và thứ ba mới đến các mỡ trong gia cầm.
Vậy thì mà mình ăn thịt gia cầm là được.
Các loại gà, ngan, ngỗng, vịt vân vân.
Cái mỡ đó nó ít nhiễm vào gan hơn thì nên ăn.
Còn mỡ bò là tránh tuyệt đối.
Mỡ lợn nếu thèm lắm thì hẵng ăn, không có cũng thôi.
Thì mình cũng không cần phải ăn mỡ.
Thứ hai nữa là cái chế độ dùng các cái thứ thuốc hỗ trợ.
Để hướng mỡ bớt gan từ trong gan đi ra ngoài.
Có một số thuốc hướng và giảm bớt cái lượng mỡ trong máu đi.
Hướng mỡ gan trong ra ngoài thì mình giữ được.
Còn việc điều trị là bắt buộc mất rồi.
Vâng, qua đây thì có lẽ rằng chúng tôi cũng phải gửi đến tất cả quý vị một thông điệp.
Mặc dù đó là những cái điều hiển nhiên thôi.
Nó hơi lý thuyết một tí thôi.
Nhưng mà chúng ta cũng nên để ý.
Đó chính là cái việc mà chế độ ăn uống của chúng ta hàng ngày.
Thưa tất cả quý vị.
Xã hội chúng ta phát triển rồi.
Nhịp sống cũng như là cái chất lượng sống của chúng ta phát triển rồi.
Mọi người thường đôi khi không để ý đến cái việc chúng ta ăn uống sao cho khoa học.
Mà nhiều khi cứ vui mồm vui miệng, đúng không ạ?
Uống vài cốc bia, vài ly rượu hay thậm chí là ăn uống cũng hơi vô tội vạ một chút.
Chính vì vậy mà cái việc mà chúng ta có những vấn đề về bệnh lý về gan.
Nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cho nên là các cô, các chú, các bác, các anh chị.
Những người đang ở trong khán phòng này hay thậm chí đang theo dõi livestream.
Chúng tôi, những người làm chương trình vẫn khuyến cáo tất cả mọi người.
Hãy xây dựng cho mình một chế độ ăn uống cực kỳ hợp lý.
Cũng như sinh hoạt một cái cuộc sống khoa học để chúng ta bảo vệ được chính sức khỏe của mình.
Một lần nữa xin được cảm ơn rất nhiều.